Nhân kỷ niệm 24 năm ngày bình thường hóa quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ và kỷ niệm tròn 75 năm lịch sử quan hệ Việt Mỹ.
Cũng như hướng tới Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 đang tới gần, sáng ngày 12 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra buổi gặp mặt nhân chứng lịch sử phi công Mỹ ở Việt Nam.
Tham dự chương trình có các nhân chứng tiêu biểu như một số tướng lĩnh, anh hùng lực lượng vũ trang đã trực tiếp chiến đấu với lính bộ Mỹ trên chiến trường.
Cựu trại trưởng, cựu quản giáo tù binh Mỹ tại Hỏa Lò, một số cựu phi công MiG-21 đã trực tiếp không chiến với phi công Mỹ trên bầu trời miền Bắc, một số cựu cán bộ ngoại giao.
Cũng trong khuôn khổ buổi gặp mặt, cuốn sách tiếng Anh American Pilots in Vietnam chính thức được giới thiệu đến độc giả.
Đây là phiên bản rút gọn nội dung của cuốn sách Phi công Mỹ ở Việt Nam, từng gây tiếng vang khi ra mắt lần đầu tiên vào năm 2014 do tác giả Đặng Vương Hưng sưu tầm biên soạn.
Thông qua cuốn sách, thêm một lần nữa khẳng định tinh thần nhân.
Văn của phía Việt Nam đối với vấn đề chăm sóc, giáo dục, trao trả tù binh chiến tranh. Nhiều người trong số họ về sau này đã có những đóng góp tích cực trong việc hàn gắn vết thương chiến tranh và mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai dân tộc.
thông qua cuốn sách thêm một lần nữa khẳng định tinh thần

thông qua cuốn sách thêm một lần nữa khẳng định tinh thần